Với slogan vô cùng ấn tượng, khi công nghệ tiến lên phía trước sẽ không ai bị bỏ lại phía sau.
Sáng nay 18 tháng 4, tập đoàn Viettel đã chính thức khai trương mạng 4G đồng loạt trên cả nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tham dự và phát biểu chỉ đạo trực tuyến qua 4G.
Gửi lời chúc mừng đến tập đoàn Viettel và toàn ngành công nghệ thông tin Việt Nam.
Phó Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp của Viettel trong việc xây dựng và phát triển hệ sinh thái tri thức cho người Việt.
Với mong muốn tạo ra hạ tầng kết nối siêu băng rộng có chất lượng tốt nhất.
Ngay từ khi bắt đầu cung cấp dịch vụ, Viettel đã lắp đặt 36.000 trạm thu phát sóng.
Phủ sóng 90% dân số, 100% trạm thu phát sóng, sử dụng hoàn toàn công nghệ 4 thu 4 phát.
Cho phép mở rộng vùng phủ sóng lên 1,4 lần và tăng tốc độ download lên gần hai lần.
Để giúp cho người dân ở cả vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa có thể sử dụng dịch vụ.
Đến thời điểm hiện tại, Viettel đã hoàn chỉnh tốc độ.
Và mạng lưới để sẵn sàng cung cấp dịch vụ 4G trên cả nước.
Với tốc độ download trung bình từ 30 đến 50 megabit trên giây, nhanh hơn mạng 3G từ 7 đến 10 lần.
Viettel cam kết sẽ mang đến cho khách hàng nhiều tiện ích hơn nữa với các gói cước 4G đa dạng.
Bên cạnh đó, Viettel cũng hy vọng với 4G, công nghệ thông tin sẽ được ứng dụng rộng rãi.
Vào nhiều lĩnh vực như y tế, giáo dục, nông nghiệp, du lịch.
Đặc biệt là phát triển chính phủ điện tử và hỗ trợ các hoạt động hành chính công.